Xin chào quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Liên quan đến vụ án của ông Nguyễn Đức Trung được xét xử vào ngày 27 tháng 12 mới đây.
Người ta không chỉ cảm thấy bất ngờ khi Hà Nội bắt đầu chuyển lạnh.
Gương mặt của các bị cáo tái đi vì lạnh, tóc màu đen trầm sang bạc.
Thì hàng loạt câu hỏi liên quan đến sự vắng mặt của bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa.
Giám đốc công ty Minh Hoa, vợ ông Nguyễn Đức Chung trong cả ba vụ án của chồng đều bỏ ngỏ.
Theo tạp chí Doanh nghiệp và Tiếp thị, cơ quan của Trung ương Hội Marketing Việt Nam.
Đăng tải bài viết vào ngày 26 tháng 12 năm 2021 với tiêu đề.
Vì sao chưa đủ cơ sở để xử lý vợ cựu chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Chung vụ giúp Nhật Cường?
Và đặt ra dấu hỏi liên quan đến trách nhiệm của bà Trúc Chi Hoa.
Đối với bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, giám đốc công ty Minh Hoa, vợ ông Nguyễn Đức Trung.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát nêu rõ, căn cứ vào kết quả điều tra và các chứng cứ tài liệu thu thập.
Tại công ty Minh Hoa, Cục Thuế Hà Nội, dữ liệu trích xuất từ hệ thống phần mềm ERP.
Của công ty Nhật Cường, lời khai của những người có liên quan, có cơ sở kết luận.
Hợp đồng vào ngày 28 tháng 12 năm 2015 giữa công ty Minh Hoa và công ty Nhật Cường.
Được đưa vào hồ sơ dự thầu của liên danh Nhật Cường Đông Kinh.
Thức hóa hồ sơ năng lực là hợp đồng khống. Cụ thể, không chỉ dùng pháp nhân của nhiều công ty để lập quân xanh.
Bùi Quang Huy còn chỉ đạo Lê Duy Tuấn, giám đốc kinh doanh công ty Đông Kinh.
Phối hợp với các nhân viên của công ty Nhật Cường ký hợp đồng cung cấp.
Và triển khai phần mềm ERP giữa công ty Nhật Cường với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Minh Hoa.
Đại diện là bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa để đưa vào hồ sơ năng lực tham gia đấu thầu.
Kết quả điều tra và các chứng cứ, tài liệu thu thập tại công ty Minh Hoa, Cục Thuế Hà Nội.
Dữ liệu trích xuất từ hệ thống phần mềm ERP của công ty Nhật Cường, lời khai của những người liên quan.
Cho thấy hợp đồng giữa công ty Minh Hoa và công ty Nhật Cường là hợp đồng khống.
Việc ký hợp đồng này cũng không liên quan đến ông Nguyễn Đức Trung.
Tuy nhiên, bà Hoa khai nhận hợp đồng trên không phải được lập khống.
Mà là được ký kết thực tế để mua phần mềm quản lý doanh nghiệp cho công ty Minh Hoa.
Không phải là để giúp Bùi Quang Huy hợp thức hồ sơ năng lực.
Đồng thời việc ký hợp đồng giữa công ty Minh Hoa và công ty Nhật Cường không liên quan đến ông Nguyễn Đức Trung.
Mặt khác, bà Hoa xác định không biết việc công ty Nhật Cường tham gia đấu thầu gói thầu số hóa.
Tại Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội, trong khi bị can Bùi Quang Huy bỏ trốn.
Nên chưa chứng minh, kết luận được ý thức chủ quan của bà Hoa trong việc ký hợp đồng.
Là để giúp cho Bùi Quang Huy hợp thức hồ sơ năng lực tham gia đấu thầu.
Do vậy, chưa đủ căn cứ xem xét, xử lý đối với hành vi của bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, cáo trạng nêu.
Đặc biệt, trong thời gian thực hiện các gói thầu nhằm bôi trơn dự án dịp Tết 2022.
Bùi Quang Huy đã đến phòng làm việc của ông Tứ chúc Tết một chai rượu ngoại và 300 triệu đồng.
Cùng lúc, Nguyễn Duy Tuấn đến cơ quan chúc Tết ông Học 100 triệu đồng, chúc Tết bà Tuyến 30 triệu đồng.
Trước đó, trong phiên tòa xét xử vụ án mua chế phẩm Redoxy 3C.
Bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa cũng được xác định là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Tuy nhiên, bà Hoa có đơn xin xét xử vắng mặt.
Và trong 3 vụ án mà cựu chủ tịch Nguyễn Đức Chung phải hầu tòa, có tới 2 vụ vợ ông bị triệu tập tới phiên xử.
Ngoài việc kêu oan, khi cơ quan điều tra đã xác minh toàn bộ hồ sơ thành lập công ty Arctic.
Bà Hoa, vợ của ông Trung, đều giả chữ ký con để thay đổi đăng ký kinh doanh, có hành vi giả mạo giấy tờ.
Ông Chung đều nhận mọi lỗi lầm là do mình.
Nếu quý vị để ý thì dường như cái tên Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa được nhắc đến không nhiều.
Để quý vị hiểu, chúng tôi sẽ điểm lại vụ án này theo cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Ông Trung đã có sự hậu thuẫn giúp công ty Arctic được quyền phân phối chế phẩm Red Oxy 3C và bán cho công ty thoát nước Hà Nội.
Trên thực tế, chế phẩm này được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đặt hàng công ty của Đức thiết kế riêng để xử lý ô nhiễm sông nước.
Tuy nhiên, sau khi ông Trung can thiệp, Hà Nội lại phải mua chế phẩm này thông qua công ty của gia đình chủ tịch.
Với mức giá cao hơn rất nhiều lần mua từ công ty của Đức.
Với đặc quyền cung cấp độc quyền chế phẩm Red Oxy 3C cho Hà Nội trong khoảng thời gian từ năm 2016 đến năm 2017.
Công ty Arctic đã ký 15 hợp đồng và bán tổng cộng 489 tấn chế phẩm làm sạch nước cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Công ty sân nhà của ông Trung mua lượng chế phẩm này từ hãng Watwater với giá là 115 tỷ đồng.
Sau đó bán lại với giá 151 tỷ đồng, hướng lợi 36,1 tỷ đồng.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát đã đặt nhiều câu hỏi thẩm vấn làm rõ cáo buộc ông Nguyễn Đức Chung chỉ đạo cấp dưới mua hóa chất từ công ty do vợ mình thành lập.
Với giá cao hơn mua từ nước ngoài, giúp công ty sân nhà hướng lợi hàng chục tỷ đồng.
Trả lời đại diện Viện Kiểm sát về việc can thiệp quá trình thanh tra việc mua chế phẩm Red Oxy 3C.
Cựu Chủ tịch Hà Nội nói.
Toàn bộ nội dung của các kết luận thanh tra, không sửa sang câu từ nào.
Hội đồng xét xử đặt vấn đề trong quá trình điều tra, bị cáo thừa nhận khi đoàn thanh tra gửi dự thảo kết luận đã có hành vi ép buộc.
Hướng đoàn thanh tra kết luận không đúng sự thật.
Bị cáo Trung khai, cơ quan điều tra có hỏi điều này và xác nhận là có ký nội dung này.
Từ thời điểm tôi làm chủ tịch đến khi bị bắt, đến nay theo dõi báo chí, không biết Hà Nội có công nghệ mới không.
Nhưng chưa có thêm công nghệ nào xử lý được nước ao hồ.
Cả mùi hôi thối đảm bảo tiêu chuẩn.
Cá nhân tôi rất mong muốn đàm phán để đưa công nghệ đó vào cho đơn vị nào của thành phố.
Nhưng tất cả nỗ lực đều ngoài khả năng vì quyền quyết định này thuộc về phía Đức.
Nên tôi không làm nổi, những gì tôi đã làm không có gì sai với quy định của pháp luật.
Ông Trung phân trần.
Giải thích về mối quan hệ giữa bị cáo Trung với bị cáo Nguyễn Trường Giang.
Giám đốc công ty Arctic, đơn vị độc quyền phân phối chế phẩm Red Oxy 3C.
Cựu Chủ tịch Hà Nội cho biết.
Quen biết.
Giang qua vợ của mình là bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa.
Trong một vài lần bị cáo thấy vợ nói chuyện với Giang trong bếp ở nhà.
Ông Trung nói và cho hay, thời gian từ năm 2016 đến năm 2017.
Rất ít lần bị cáo Giang lên Ủy ban Nhân dân thành phố cũng như đến nhà riêng của mình.
Trả lời câu hỏi của đại diện Viện Kiểm sát về việc cai cấm cho bị cáo Nguyễn Trường Giang.
Đi cùng đoàn công tác Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội sang châu Âu.
Ông Nguyễn Đức Chung cho rằng việc Giang đi trong đoàn.
Không vi phạm gì.
Về cáo buộc công ty Arctic là công ty gia đình, công ty sân nhà của mình.
Bị cáo Trung tiếp tục phủ nhận và lý giải.
Nếu là công ty của mình thì phải tham gia đóng tiền, điều hành, hưởng lợi nhuận.
Biết thông tin về lợi nhuận trong mấy năm, nhưng điều đó là hoàn toàn không có.
Đại diện Viện Kiểm sát đặt vấn đề.
Biển công ty Arctic đặt ở siêu thị của vợ ông Trung bao nhiêu năm mà bản thân ông không biết.
Bị cáo Trung cho hay, từ khi làm giám đốc công an thành phố sang làm chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Chưa bao giờ sang đến Đặng Tiến Đông.
Tòa nhà tại phố Đặng Tiến Đông là do vợ thuê của Hợp tác xã Hóa chất Thái Hà.
Đồng thời là tòa nhà của văn phòng chứ không phải là sở hữu của gia đình.
Tôi không bao giờ đả động hay điều hành, có ý kiến xung quanh vấn đề kinh doanh của vợ, ông Chung phân trần.
Trước lời khai trên, đại diện Viện Kiểm sát nói, quy định của luật nêu rõ.
Người đứng đầu, lãnh đạo phải có trách nhiệm với hành vi, việc làm của vợ con.
Cơ quan điều tra đã xác minh toàn bộ hồ sơ thành lập công ty Arctic.
Bà Hoa vợ ông Trung đều giả chữ ký con để thay đổi đăng ký kinh doanh.
Có hành vi giả mạo giấy tờ, bị cáo phải biết việc đó, viện kiểm sát truy vấn.
Hoàn toàn đây là lỗi của tôi, là chồng, đại diện Viện Kiểm sát nhắc nhở, đây là trách nhiệm của bị cáo.
Có thể thấy thời điểm này, mọi phát ngôn và lời nói của Nguyễn Đức Chung đều là bằng chứng buộc tội ông ta.
Dù gì đi nữa, từng kinh qua nhiều chức vụ, là vị tướng giỏi.
Thế nhưng trước quan tòa và gia đình ông Trung đã nhận trách nhiệm về phần mình.
Để tránh vợ con liên lụy.
Cực chẳng đã, chỉ khi chiếc mặt nạ quyền lực của ông Chung rơi xuống.
Thì những góc khuất của chủ nghĩa cá nhân cùng những sai phạm nghiêm trọng của người từng đứng đầu thành phố.
Hơn 8 triệu dân này mới được phơi bày toàn bộ.
Quyền lực nếu không được nhốt trong một cái lồng cơ chế, tất yếu sẽ còn phát sinh nhiều hành vi lộng quyền.
Bất chấp pháp luật cũng như các nguyên tắc đạo đức.
Dẫn đến những sai phạm nghiêm trọng trong một bộ phận các cán bộ thoái hóa biến chất.